Thưa quý vị, hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã xét xử sơ thẩm hình sự, tuyên phạt bị cáo Diệp Ngọc Hà.
Chú thành phố Hồ Chí Minh 18 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo nội dung cáo trạng, vào tối ngày 19 tháng 12 năm 2019, Diệp Ngọc Hà mặc trang phục công an nhân dân.
Đeo quân hàm đại tá, bảng tên ghi chức vụ phó cục trưởng, đi xe ô tô đến công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Xưng là lãnh đạo một cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Tuy nhiên qua tiếp xúc, lãnh đạo công an huyện Châu Thành A nghi vấn nên yêu cầu kiểm tra thì Hà khai nhận không phải là cán bộ công an.
Qua đấu tranh, Diệp Ngọc Hà khai nhận từ năm 2014 đến khi bị bắt, với thủ đoạn giả danh công an và đưa ra thông tin gian dối.
Là chủ đầu tư một dự án biệt thự không có thật, từ đó nhiều người tin tưởng đưa tiền cho Hà để mua đất, mở xưởng dược, xin biên chế vào ngành công an.
Diệp Ngọc Hà đã lừa được 7 bị hại ở các tỉnh An Giang, Kiên Giang, Hậu Giang và thành phố Cần Thơ, thành phố Hồ Chí Minh.
Chiếm đoạt hơn 6,8 tỷ đồng. Ngoài mức án 18 năm tù, bị cáo Diệp Ngọc Hà phải có trách nhiệm trả lại số tiền đã chiếm đoạt của các bị hại.